xin chào và hẹn gặp lại
Tuổi này là anh đã có khoảng thời gian thi đấu khá thành công dưới màu áo của Bayer Leverkusen trong quá khứ. Tuy nhiên, Hùm Xám sẽ phải chi ra ít nhất 50 triệu bảng để hoàn tất thương vụ này.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.